Thưa quý vị, vào chiều ngày 30 tháng 5, trưởng công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang cử cán bộ làm rõ vụ người chồng nghiện rượu đánh vợ dã man gây xôn xao trên mạng xã hội.
Trước đó, mạng xã hội Facebook đăng tải nhiều đoạn video ghi cảnh một người đàn ông cầm chổi đánh liên tiếp.
Vào vùng đầu và thân thể của một người phụ nữ đang nằm cạnh bờ sông.
Người đàn ông liên tục chửi bới và dùng chổi đánh, người phụ nữ khóc lóc van xin.
Kết quả sau đó người phụ nữ bị thương tích ở vùng mặt và chảy máu.
Sau quá trình xác minh, công an huyện Tam Bình xác định sự việc trên xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 5 tại xã Song Phú, huyện Tam Bình.